Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Và mở đầu sẽ là thông tin tại Quảng Nam.
Thưa quý vị, Công an thành phố Quảng Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đang tạm giữ một nam thanh niên để điều tra về hành vi dùng búa đập tủ tiệm vàng.
Khi đối tượng này đã xông vào cửa hàng vàng rồi dùng búa đập các tủ chứa vàng.
Và sau đó bỏ chạy khi bị mọi người trong cửa hàng chống trả.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 8, một nam thanh niên đeo khẩu trang không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe máy tới tiệm vàng Kim Việt ở ngã tư Trần Cao Vân, Phan Chu Trinh, phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ.
Lúc này nam thanh niên cầm sẵn một chiếc búa và một chiếc túi sách, xông vào dùng búa đập liên tiếp vào các tủ chứa vàng.
Thế vậy nhiều người đang mua vàng hoảng hốt bỏ chạy ra ngoài.
Một số người trong tiệm dùng ghế và các vật dụng chống trả ném về phía nam thanh niên.
Sau đó nam thanh niên đã bỏ lại chiếc búa ở hiện trường rồi lên xe máy bỏ chạy.
Tiếp nhận tin báo, công an thành phố Tam Kỳ đã nhanh chóng tổ chức lực lượng truy bắt và đã bắt được đối tượng trên ngay trong tối ngày 28 tháng 8.
Bị mắng do ăn nhậu, nam thanh niên 25 tuổi ở An Giang đã cầm dao đâm cha dượng tử vong.
Vào sáng ngày 29 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Huỳnh Văn Sang, sinh năm 1997.
Trú tại thành phố Long Xuyên về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, Sang khai nhận do bị ông Dương Văn Ơn là cha dượng của Sang mắng vì chuyện ăn nhậu.
Nên Sang bực tức đã lấy dao đâm nhiều nhát vào người ông Ơn khiến ông này tử vong.
Sau đó được mẹ đưa đến công an phường đầu thú.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân dẫn đến sự việc trên.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt khẩn cấp đối tượng Lê Văn Hiếu sinh năm 1989.
Trú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi giết người sau 15 giờ điều tra truy xét.
Trước đó, Hiếu nhậu cùng với nhóm bạn ở quán nhậu tọa lạc ở ấp Hạ, xã Tân Bình, huyện Thanh Bình.
Trong lúc nhậu, Hiếu thấy Nguyễn Ngọc Sơn sinh năm 1994, ngụ xã Tân Quế, huyện Thanh Bình, ngồi bàn nhậu kế bên nhìn mình.
Sau đó Hiếu và Sơn xảy ra cự cãi. Không kiềm chế được bản thân, Hiếu vào quán lấy một con dao Thái Lan.
Đâm vào người của Sơn. Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng Sơn đã tử vong tại trung tâm y tế huyện Thanh Bình.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an Đồng Tháp đã đến hiện trường khám nghiệm tử thi và truy xét nhanh đối tượng.
Qua 15 giờ truy tìm, lực lượng công an đã bắt nóng đối tượng gây án đang lẫn trốn ở xã Trường Xuân, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc bước đầu, Hiếu khai nhận do mâu thuẫn tức thời trong lúc nhậu nên đã dùng dao đâm Sơn tử vong.
Thưa quý vị, đã có quá nhiều cái chết thảm do người bị bệnh tâm thần gây ra khiến cho dư luận lo lắng và bất an.
Vậy nhưng việc quản lý người mắc bệnh tâm thần tại nhiều địa phương thì vẫn còn nhiều lỗ hổng khi để người mắc bệnh tâm thần sống ngoài cộng đồng.
Nhưng thiếu sự giám sát và có biện pháp ngăn chặn kịp thời khi người mắc bệnh tâm thần có những hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Phản ánh ngay sau đây tại tỉnh Quảng Ngãi về thực trạng này.
Cái chết tức tưởi đầy thương tâm.
Của Đỗ Thị Thu Hà, nhân viên y tế, trạm y tế xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Hơn một tuần trước, trong lúc tan ca trực trở về nhà, chị bị một người mắc bệnh tâm thần ở cùng địa phương tấn công dẫn tới tử vong.
Điều khiến gia đình bức xúc là Nguyễn Thanh Sơn, người mắc bệnh tâm thần gây án khiến chị Hà tử vong.
Đã từng tấn công rất nhiều người, trong đó có một cán bộ xã bị đánh chấn thương rất nặng, đang điều trị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng không hiểu vì lý do gì, người này vẫn sống ngoài cộng đồng.
Để rồi tiếp tục gây ra thảm án.

Chặt cái người này. Không khó để bắt gặp những hình ảnh người mắc bệnh tâm thần như thế này. Chỉ cần một phút lơ là của gia đình thì thảm án về tâm thần gây ra có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Ngãi cho rằng số người mắc bệnh tâm thần có nguy cơ gây nguy hiểm cho cộng đồng còn nhiều.
Nhưng công tác phối hợp giữa gia đình và chính quyền địa phương chưa chặt chẽ.
Điều này đã tạo lỗ hổng nguy hiểm cho người tâm thần gây án.
Sở cũng sẽ tiếp tục là phối hợp cùng với chính quyền địa phương.
Tiếp tục tuyên truyền, vận động người thân, người gia đình.
Nên phối hợp cùng với chính quyền địa phương và đưa vào những cơ sở điều trị theo có quy định.
Và đồng thời đi nữa thì sở cũng sẽ tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Có cái sự chỉ đạo đối với chính quyền các địa phương.
Và cần phải quyết liệt và thực hiện tốt cái nhiệm vụ này.
Còn bao nhiêu người mắc bệnh tâm thần đang sống ngoài cộng đồng.
Được liệt vào danh sách nguy hiểm cần có biện pháp can thiệp.
Việc này cần phải được ra soát và sớm có phương án quản lý chặt hơn.
Kiên quyết hơn để không lặp lại những thảm án đau lòng từ người tâm thần.
Như câu chuyện buồn vừa xảy ra đối với nữ nhân viên y tế ở tỉnh Quảng Ngãi.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng Cho Kim Anh, 63 tuổi và Lê Văn Tiến, 42 tuổi.
Cả hai đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Kim Anh.
Đang bán ma túy cho người nghiện ở nhà.
Tại phường Long Bình Tân, tp Biên Hòa.
Và thu giữ 65 gói ma túy đá.
Khám xét tại nhà, cơ quan công an đã thu giữ thêm 80 gói ma túy đá.
Tổng trọng lượng gần 80 gram.
Qua điều tra mở rộng, công an đã tiến hành bắt khẩn cấp đối với Tiến.
Là con rể của Kim Anh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh, Kim Anh khai nhận đã cùng với Lê Văn Tiến đi mua ma túy về.
Bán lại cho một số đối tượng nghiện để bán kiếm lời.
Liên quan đến vụ xe khách lạng lách.
Trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Các bị can bị khởi tố gồm Phạm Văn Thái, 40 tuổi.
Chủ xe của nhà xe Thái Đạt chạy tuyến Bắc Cạn Nam Định.
Lâm Văn Thảo, 35 tuổi, lái xe của nhà xe Thái Đạt.
Trực tiếp điều khiển xe khách mang biển kiểm soát 18B một.
Và Nguyễn Văn Duy, 39 tuổi, lái xe ô tô mang biển kiểm soát.
B hai nghìn hai trăm mười sáu chạy tuyến Định Hóa Tiền Hải Thái Bình.
Trước đó, dư luận đã phản ánh hai xe khách di chuyển trên tuyến cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Có hành vi lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hai xe khách đã nhiều lần tìm cách vượt lên nhau gây nguy hiểm cho các xe ô tô đi cùng chiều.
Di chuyển trên đường.
Và qua xác minh, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4.
Đã tiến hành lập hồ sơ ban đầu và bàn giao toàn bộ các tài liệu liên quan.
Cũng như người và phương tiện cho công an thành phố Thái Nguyên.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cơ sở sản xuất nhựa vĩ tuyến plastic.
Ở số 228B thôn 5, xã Quảng Minh, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Theo người dân địa phương, vào khoảng 3 giờ 45 phút sáng nay ngày 29 tháng 8.
Ngọn lửa bốc cháy tại cơ sở sản xuất nhựa Vĩ Tuyến.
Tại địa chỉ số 228 B, thôn 5, xã Quảng Minh.
Chi nhánh công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại xuất nhập khẩu Vĩ Tuyến.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người.
Và hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn đang có mặt tại hiện trường.
Nỗ lực dập tắt đám cháy.